Thông tin về vụ cháy nhà tại Bắc Giang vào rạng sáng nay.
Vụ việc không chỉ khiến cho nhiều tài sản có giá trị bị thiêu rụi mà còn cướp đi sinh mạng của ba người.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang cho biết vụ cháy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng nay.
Tại nhà chị Tống Thị My ở xã Trung Sơn là nhà ở kết hợp với kinh doanh với tổng diện tích cháy là khoảng 480 m hai.
Lực lượng công an huyện đã được huy động phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và người dân xung quanh tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, ba người đã tử vong, gồm một người đàn ông 58 tuổi, một phụ nữ 34 tuổi, con gái của nạn nhân nam.
Và một cháu bé 3 tuổi, con của người phụ nữ. Đồng thời một xe tải, ba xe máy và toàn bộ hàng hóa trong nhà chứa vải bị thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra xác định nguyên nhân của vụ cháy.
Tại tỉnh Ninh Bình, lực lượng cảnh sát ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Nho Quan.
Vừa phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Thạch, trú tại xã Thanh Lạc, huyện Nho Quan, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý là ngoài hơn 340 gram ma túy các loại, lực lượng công an còn phát hiện Thạch tàng trữ một khẩu súng côn cùng với 11 viên đạn.
Trong 11 viên đạn thì có 6 viên đã lắp trong súng và 5 viên cất giấu trên người.
Ngoài 340 gram ma túy và súng đạn, Thạch còn bị bắt quả tang cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Bắt đầu Thạch khai nhận mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài về bán lại cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Nguyễn Văn Thạch là đối tượng nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội gây dối trật tự công cộng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an huyện Bố Trạch.
Công an thành phố Nam Định và một số đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức lừa bán vé máy bay qua mạng.
Qua điều tra bước đầu xác định, lợi dụng việc người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu về nước.
Trần Văn Tình trú tại thành phố Nam Định thu mua các tài khoản ngân hàng không chính chủ trên mạng.
Sau đó đăng tải các bài viết bán vé máy bay lên Facebook với mục đích là lừa bán vé giá rẻ, chiếm đoạt tài sản.
Trần Văn Tình đã lừa 8 bị hại với tổng số tiền là hơn 200 triệu đồng, trong đó có một nạn nhân ở tỉnh Quảng Bình bị lừa hơn 43 triệu đồng.
Công an huyện Bố Trạch đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Tình.
Đồng thời tạm giữ gần 25 triệu đồng, một sổ tiết kiệm 100 triệu đồng, hai điện thoại di động, hai thẻ ATM, 52 thẻ SIM và một số tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng.
Nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục mở rộng đấu tranh xử lý.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay tiền, Nguyễn Tuấn Minh, trú tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, đã bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Cụ thể, ngày 20 tháng 6 năm 2023, tại văn phòng công chứng Lê Văn Hải trên địa bàn tổ dân phố Phú Cường 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Công an huyện Bảo Thắng đã phát hiện đối tượng Minh.
Đang sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và hợp đồng ủy quyền nghi là giả để công chứng làm thủ tục thế chấp vay 500 triệu đồng của một người tại huyện Mê Linh, Hà Nội. Ủa, em thích trắng
Tại cơ quan điều tra, Minh bước đầu khai nhận do kinh doanh thua lỗ, nợ nần nên đã nảy sinh ý định làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay tiền.
Minh đặt qua mạng xã hội các loại giấy tờ tài liệu giả, trong đó có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để đi lừa đảo vay tiền của nhiều cá nhân với tổng số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Mình đã làm ra những cái cuốn sổ giả đó để đặt vào cho những người cho mình vay tiền để tạo được cái lòng tin.
Mục đích của mình ở đây là khi mình lấy được dòng tiền thì mình chỉ có mục đích là đảo sổ ngân hàng thôi. Sau khi dân ngân hàng giải ngân xong thì mình lại trả lại.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục mở rộng điều tra, xác minh, làm rõ sự việc.
một nhóm đối tượng tham gia đối tượng
Đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Cụ thể vào chiều ngày 21 tháng 6, từ tin báo của quần chúng nhân dân, Cảnh sát hình sự Công an huyện Vĩnh Lợi phối hợp với Công an xã Long Thạnh bố trí lực lượng bắt quả tang 11 đối tượng trú tại các địa phương trong tỉnh đang tham gia đá gà ăn tiền trên địa bàn ấp Trà Khứa, xã Long Thạnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 con gà trống, 4 cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động, số tiền 107 triệu đồng cùng một số tang vật khác.
Đến hẹn lại lên vào mùa vải thiều trên trục đường chính tại địa bàn một số huyện như Lục Ngạn, Tân Yên của tỉnh Bắc Giang, mỗi ngày có hàng trăm phương tiện đổ về mua bán loại trái cây đặc sản này. Để giao thông thông suốt, đảm bảo điều kiện tốt nhất phục vụ nhân dân và thương lái.
Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an các huyện đưa các phương án khác nhau trong việc hướng dẫn phân luồng giao thông.
Tuyến đường liên huyện đi qua địa bàn xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên.
Những ngày qua, mỗi ngày có hàng trăm xe trọng tải khác nhau của thương lái trong và ngoài nước đến thu mua vải thiều chín sớm, cho đến hàng dài xe máy của người dân các điểm cân.
Lực lượng công an huyện có mặt để phân luồng, điều tiết giao thông, đặc biệt các giờ cao điểm để tránh ùn tắc. Đội cảnh sát giao thông trật tự quân đội Tân Yên đã chủ động tham mưu với lãnh đạo đơn vị trong.
đặc biệt các giới cao điểm để chống uồn tắc
Hình ảnh các đồng chí công an của tỉnh Bắc Giang tăng cường cho Lục Ngạn và các chiến sĩ công an Lục Ngạn đã hết mình vì công việc giúp nhân dân Lục Ngạn tiêu thụ vải thiều là những hình ảnh rất đáng trân trọng, đáng quý.
Trong mùa tiêu thụ vải thiều chín sớm của huyện Tân Yên và vải thiều của huyện Lục Ngạn, mỗi ngày có khoảng trên 400 xe có trọng tải lớn nhỏ khác nhau chở và thu mua vải thiều.
Riêng tại huyện Lục Ngạn năm nay, công an tỉnh đã điều động 40 cán bộ chiến sĩ phối hợp.
Với công an huyện thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ lên tăng cường cho công an huyện Lục Ngạn đều được lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông quán triệt về chính trị tư tưởng và yêu cầu các đồng chí nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy phục vụ nhân dân theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Công an các huyện còn hỗ trợ giúp đỡ người dân di chuyển vải thiều vào các điểm thu mua.
Lập đường dây nóng để xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân gom hàng tăng giá đối với các hoạt động phụ trợ như thùng xốp, đá cây, vận tải.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ cháy nhà giữa đêm. Vụ việc mới nhất này là trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, làm 3 người tử vong và nhiều tài sản giá trị bị thiêu rụi.
Theo Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, vào khoảng 2 giờ sáng 22 tháng 6.
Cơ quan này nhận được tin báo về vụ cháy nhà ở kết hợp kinh doanh tại xã Trung Sơn.
Ban đầu cơ quan chức năng xác định vụ cháy xảy ra tại nhà chị Tống Thị My với tổng diện tích cháy khoảng 480 m hai.
Lực lượng công an huyện đã được huy động phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và người dân xung quanh tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, hậu quả làm ba người tử vong, gồm một người đàn ông 58 tuổi, một phụ nữ 34 tuổi là con gái của nạn nhân nam và một cháu bé 3 tuổi là con gái của người phụ nữ.
Đồng thời, một xe ô tô tải, ba xe máy và toàn bộ hàng hóa trong nhà chứa vải bị thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra, xác định nguyên nhân cháy.
Tiếp tục là một số thông tin về tội phạm ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa triệt xóa đường dây mua bán.
Heroin do Trần Hải Trung, chú tại quận Hải Châu cầm đầu, thu giữ khoảng 1.900 tép heroin.
Trung là cháu ruột của Trần Thị Thanh, một trùm ma túy đã bị công an quận Hải Châu bắt giữ trước đó không lâu.
Theo đó, sau khi đường dây của Trần Thị Thanh bị triệt phá, các đối tượng nghiện chuyển hướng sang một địa chỉ khác để mua về sử dụng.
Sau khi xác định được đối tượng nghi vấn, chiều 21 tháng 6, các trinh sát đã ập vào nơi ở của Trung.
Thu giữ gần hai bánh heroin đã được phân chia thành khoảng 1.900 tép.
Đồng thời tạm giữ ba đối tượng đang có mặt tại nhà của Trung để tiếp tục điều tra xác minh.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, ngoài 340 g ma túy các loại, lực lượng công an còn phát hiện đối tượng đang tàng trữ một khẩu súng côn cùng với 11 viên đạn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Thạch, trú tại xã Thanh Lạc, huyện Nho Quan, đã bị lực lượng công an tỉnh phối hợp với công an huyện Nho Quan bắt giữ.
Theo thông tin từ cơ quan công an.
Trong 11 viên đạn thì có 6 viên đạn đã lắp trong súng, 5 viên cất giấu trên người.
Ngoài hơn 340 gram ma túy và súng đạn, Thạch còn bị bắt quả tang cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Bắt đầu Thạch khai nhận mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài về bán lại cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Nguyễn Văn Thạch là đối tượng nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội gây dối trật tự công cộng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay tiền, Nguyễn Tuấn Minh, trú tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, đã bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Cụ thể, ngày 20 tháng 6 năm 2023, tại văn phòng công chứng Lê Văn Hải trên địa bàn tổ dân phố Phú Cường 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Công an huyện Bảo Thắng đã phát hiện đối tượng Minh đang sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và hợp đồng ủy quyền nghi là giả để công chứng làm thủ tục thế chấp vay 500 triệu đồng của một người tại huyện Mê Linh, Ủa, em thì sao rồi? Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Minh bước đầu khai nhận do kinh doanh thua lỗ, nợ nần nên đã nảy sinh ý định làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp vay tiền.
Minh đặt qua mạng xã hội các loại giấy tờ tài liệu giả, trong đó có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để đi lừa đảo vay tiền của nhiều cá nhân với tổng số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Để tạo được cái lòng tin cho những người vay tiền đó thì là mình đã làm ra những cái cuốn sổ giả đó để đặt vào cho những người cho mình vay tiền để tạo được cái lòng tin.
Cái mục đích của mình ở đây là khi mình lấy được dòng tiền thì mình chỉ có mục đích là đảo sổ ngân hàng thôi.
Sau khi dân ngân hàng giải ngân xong thì mình lại trả lại.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục mở rộng điều tra, xác minh, làm rõ sự việc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, công an huyện Bình Chánh phối hợp với công an xã Vĩnh Lộc A vừa phát hiện một cơ sở chuyên làm hàng giả, tạm giữ 9 đối tượng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại ấp 4A xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, lực lượng chức năng phát hiện Võ Thanh Tân và Huỳnh Thị Thùy Trang.
Đang chỉ đạo 5 người sản xuất hàng giả là các sản phẩm sữa, nước ngọt, nước mắm và nước rửa bát.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện thêm đối tượng Tô Khánh Xuyên, chú tại tỉnh Vĩnh Long là đối tượng chủ mưu.
Làm chủ kho hàng bách hóa tại số 6 và Trịnh Quang Nghị, trú tại quận 8 cũng sử dụng hành vi tương tự, trực tiếp sản xuất các sản phẩm sữa, nước giải khát, nước mắm giả.
Cơ quan công an đã thu giữ 315 thùng sữa, 45 thùng nước mắm cùng 2.900 chai nước ngọt giả. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố và tạm giam Võ Quốc Minh và Đỗ Thanh Minh.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Quốc Minh và Thanh Minh đã hẹn nhau sử dụng hung khí để giải quyết.
Vào tối ngày 14 tháng 7 năm 2022, trong lúc Thanh Minh cùng một số đối tượng thanh niên khác đang có mặt tại quán ăn trên địa bàn phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Thì nhóm của Quốc Minh mang theo hung khí lao vào đánh chém bạn của Thanh Minh và nhân viên trong quán.
Thế vậy nhóm của Thanh Minh cũng lấy hung khí rượt đuổi nhóm của Quốc Minh.
Vụ việc đã gây náo loạn khu phố khiến người dân và khách hoảng sợ.
Hiện lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng có liên quan để xử lý.
Thưa quý vị, sau gần 25 năm lẩn trốn lệnh truy nã, Nguyễn Đức Tuấn trú tại tỉnh Bình Phước vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công.
Vào ngày 22 tháng 4 năm 1998, Tuấn có hành vi tiêu thụ tài sản do phạm tội mà có.
Nhóm trộm cắp của Tuấn lần lượt đã bị bắt giữ, riêng Tuấn bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã toàn quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ Tuấn khi đang lẩn trốn tại thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Là một thành phố trọng điểm về quốc phòng, an ninh, du lịch, đối ngoại, đặc biệt khi cửa khẩu quốc tế Móng Cái hoạt động trở lại.
Tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật của người nước ngoài trên địa bàn thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh có những diễn biến mới.
Để giữ vững tình hình an ninh trật tự, Công an thành phố Móng Cái đã chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm từ xa, không để tội phạm người nước ngoài lợi dụng hoạt động trên địa bàn.
Ba đối tượng người Trung Quốc sang Việt Nam du lịch có hành vi mua dâm thông qua mạng xã hội Telegram vừa bị công an thành phố Móng Cái phát hiện xử lý.
Tiếp đó, công an thành phố Móng Cái phát hiện 4 đối tượng người Trung Quốc thuê nhà tại thành phố Móng Cái có hành vi đặt máy móc, thiết bị nghi vấn hoạt động phạm tội qua không gian mạng.
Qua trao đổi với Cục Công an thành phố Đông Hưng, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, được biết các đối tượng trên đều bị truy nã về tội lừa đảo qua mạng viễn thông.
Công an thành phố Móng Cái bàn giao các đối tượng cho Cục Công an thành phố Đông Hưng, Trung Quốc để điều tra xác minh theo thẩm quyền.
Sau ngày 8 tháng 1 năm 2023, phía Trung Quốc chính thức mở cửa biên giới, hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh được khôi phục trở lại.
Cùng với đó là sự gia tăng việc các đối tượng người nước ngoài, chủ yếu là người Trung Quốc, mượn địa bàn Móng Cái để thực hiện các hành vi lừa đảo qua mạng internet.
Tội phạm công nghệ cao, đánh bạc, bắt giữ người trái pháp luật, xuất nhập cảnh trái phép.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Móng Cái đã bắt giữ 15 vụ.
Sáu đối tượng người nước ngoài hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác đấu tranh.
Công an thành phố Móng Cái cũng tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức pháp luật của.
Người dân, cảnh báo phương thức các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm người nước ngoài, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, củng cố thế trận an ninh nhân dân, không để tội phạm người nước ngoài lợi dụng hoạt động tại địa bàn phên dậu vùng Đông Bắc.